Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Minh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đã tiếp đoàn công tác Hội Nhà báo Hàn Quốc do ông Park Jong Huynh.
Chủ tịch Hội Nhà báo Hàn Quốc làm trưởng đoàn tới thăm và làm việc tại Báo Nhân dân.
Giới thiệu khái quát lịch sử hình thành và phát triển của báo Nhân dân, Tổng biên tập Lê Quốc Minh cho biết.
Báo Nhân dân đã không ngừng lớn mạnh và luôn giữ vị thế là lá cờ đầu trong nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Đến nay, báo Nhân dân đã có đầy đủ các loại hình báo chí.
Trong bối cảnh kỷ nguyên số với rất nhiều thay đổi, Tổng biên tập Lê Quốc Minh khẳng định.
Báo Nhân dân mong muốn được kết nối, học hỏi kinh nghiệm và hợp tác với các tổ chức.
Cơ quan báo chí quốc tế, trong đó có Hội Nhà báo Hàn Quốc.
Tổng biên tập báo Nhân dân chia sẻ ý tưởng báo Nhân dân phiên bản tiếng Hàn Quốc.
Với dòng thông tin chính thống, chính thức về quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Để góp phần tăng cường sự phát triển tốt đẹp của quan hệ giữa hai nước.
Chủ tịch Hội Nhà báo Hàn Quốc Park Jong Huyn bày tỏ vinh dự được đến thăm báo Nhân dân.
Vào năm Hội Nhà báo Hàn Quốc kỷ niệm 60 năm thành lập.
Bày tỏ hoan nghênh về sự hợp tác giữa Hội Nhà báo Hàn Quốc và báo Nhân dân.
Với ý tưởng ấn phẩm tiếng Hàn Quốc trên báo Nhân dân.
Khẳng định sẽ thảo luận với ban lãnh đạo Hội Nhà báo Hàn Quốc.
Để có phương án hỗ trợ, hợp tác hiệu quả.